Phát livestream với lời lẽ thô tục, bịa đặt nhằm xúc phạm danh dự và nhân phẩm của người khác.
Bùi Quang Thức sinh năm 1991, trú tại thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Bình Minh ra quyết định khởi tố bị can.
Và cấm đi khỏi nơi cư trú để điều tra về hành vi vu khống.
Theo hồ sơ của cơ quan điều tra, vào ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Công an thị xã Bình Minh có tiếp nhận đơn tố giác của một người phụ nữ.
Về việc Bùi Quang Thức đăng tải nội dung không đúng sự thật, vu khống cá nhân.
Qua xác minh, cơ quan công an xác định nội dung tố giác là đúng sự thật.
Qua điều tra, xác định nguyên nhân là do mâu thuẫn cá nhân giữa người tố giác với Thức.
Thức đã nhiều lần sử dụng điện thoại di động truy cập vào tài khoản YouTube.
Thánh Khờ Miền Tây do Thức làm chủ, phát livestream với lời lẽ thô tục bịa đặt.
Nhằm xúc phạm danh dự và nhân phẩm của người phụ nữ trên.
Tại cơ quan công an, Thức đã thừa nhận toàn bộ hành vi vi phạm của mình.